Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về triển khai các giải pháp cấp bách.
Nhằm phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường số lượng lợn giết mổ để cấp đông dự trữ và chế biến.
Biện pháp này nhằm chuẩn bị cung ứng cho thị trường sản phẩm thịt lợn bảo đảm an toàn.
Nếu như dịch tả lợn châu Phi có những diễn biến phức tạp.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay, bình quân mỗi đêm, thành phố giết mổ 6.500 đến 7.000 con heo để cung cấp cho thị trường gần 13 triệu dân.
Trước tình hình dịch tả heo châu Phi bùng phát gây thiệt hại rất lớn về kinh tế.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Ủy ban Nhân dân thành phố đã khuyến khích các cơ sở.
Tăng thêm số lượng heo giết mổ để cấp đông dự trữ. Trong cái thời gian mà chống dịch.
tuy tăng số lượng giết mổ mỗi đêm từ mười năm đến hai mươi
Con trước chẳng hạn thế, chúng ta dự trữ vào thì cái áp lực chống dịch nó giảm đi. Tuy tăng số lượng giết mổ mỗi đêm từ 15 đến 20%, nhưng nguồn heo nhập vào thành phố được kiểm soát rất chặt chẽ từ các trạm kiểm dịch và các khâu trước khi đưa vào lò giết mổ.

Thành phố cũng đã chỉ đạo các địa phương không tái đàn trong giai đoạn hiện nay.
Và có kế hoạch để bảo quản đàn giống để tái đàn sau này.
Tục để làm sao là giữ cái đàn giống cho thành phố. Thành phố Diễn Mai vừa qua thì đàn nái của mình cách đây mấy năm là khoảng 50.000 con. Thì một năm như vậy thành phố sản xuất khoảng 1 triệu con giống, heo giống phục vụ cho thành phố và phục vụ cho các tỉnh. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các địa phương phải kiên quyết xử lý.
Các lò giết mổ heo lậu, đồng thời tăng cường công tác tiêu độc, khử trùng.
Tại các khu vực chăn nuôi, các khu vực giết mổ.
Và không sử dụng các nguồn thức ăn thừa để phục vụ chăn nuôi.